Vào tối ngày hôm nay, ông Phan Viết Hùng, Phó Ban Quản lý các khu kinh tế tỉnh Bình Định xác nhận.
Tại khu công nghiệp Nhân Hòa đã xảy ra một vụ tai nạn thương tâm khiến 3 người chết và 6 người bị thương.
Cụ thể, vụ việc xảy ra vào khoảng 16 h 30 phút ngày 15 tháng 9 tại nhà máy chế biến thực phẩm công ty Sovi Seafood Việt Nam.
Trong lúc các công nhân đang thi công tại công trường của nhà máy thì xuất hiện mưa rông.
Gió mạnh làm cho bức tường bị đổ sập gây tai nạn cho các công nhân đứng ở dưới.
Theo đại diện chính quyền thị xã An Nhơn, tính đến thời điểm 19 giờ, lực lượng chức năng xác nhận có 3 người tử vong.
Gồm 2 nam 1 nữ và 6 người bị thương vẫn đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Hiện lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường, khẩn trương điều tra nguyên nhân của vụ việc.